hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của Nguyễn Văn Đức và Dương Văn Trung nên đã tạo sơ hở để Đức và Trung tẩy xóa lập khống hồ sơ đền bù, gây thiệt hại một số lượng lớn tiền của nhà nước. Căn cứ vào các tài liệu đã thu thập, lời khai của Tống Quang Thái và các đối tượng có liên quan, có đủ căn cứ để khởi tố bị can đối với Tống Quang Thái về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Một vụ cướp tài sản có tính chất nghiêm trọng vừa xảy ra vào ngày 15 tháng 7 trên địa bàn huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Điều đáng nói, nạn nhân là một cháu bé bán vé số mới 13 tuổi.
Không chỉ bị cướp số tiền mà cháu bé còn bị đánh đập.
Và trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an huyện Quế Sơn đã nhanh chóng điều tra xác minh, làm rõ đối tượng gây án.
Thuộc thôn Tây Nam, xã Phú Thọ, huyện Quế Sơn, nơi xảy ra vụ cướp tài sản đối với cháu Nguyễn Văn Linh, người bán vé số mới sinh năm 2006. Trưa đến 12 giờ là trưa là chú về cái đoạn qua đoạn Phú Thọ này thì lên dốc này chú nghe tiếng khóc kêu cứu, cứu con chú ơi, cứu con chú ơi, thì lúc đó là chú mới dừng xe lại. Thì chú ngó vô thấy thằng cu ở trong nó chạy ra vừa đi ra.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn gửi các phòng giáo dục đào tạo các quận, huyện, các hiệu trưởng các trường về quy định dạy thêm học thêm trên địa bàn thành phố.
Công văn nêu rõ, dạy thêm học thêm phải tuân thủ các nguyên tắc cơ bản, không dạy thêm học thêm đối với học sinh tiểu học.
Hoạt động dạy thêm, học thêm không áp dụng cho học sinh lớp 6, lớp 10 mới tuyển sinh trong khoảng thời gian trước khi khai giảng năm học mới.
Nội dung dạy thêm phải cụ thể hóa trong hồ sơ xin cấp phép dạy thêm học thêm.
Phân phối chương trình dạy thêm có nội dung chi tiết cùng xét duyệt của lãnh đạo nhà trường.
Giáo án dạy thêm của giáo viên, sổ theo dõi tiến trình nhận xét về chất lượng bài dạy của giáo viên.
Và kết quả tiếp thu kiến thức của học sinh trong suốt quá trình học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường, giáo viên dạy thêm không xếp thời khóa biểu học thêm vào buổi học chính khóa hoặc là giờ học tự chọn.
Số giờ học thêm trong ngày không vượt quá số giờ học chính khóa và không vượt quá 5 buổi một tuần.
Ngoài ra, Hà Nội cũng quy định rõ không được tổ chức thi kiểm tra học sinh đầu năm để xếp lớp học thêm.
Hiện nay các trường đại học đang hoàn tất kế hoạch tuyển sinh của mình.
Nhiều phương thức tuyển sinh đã được các trường lựa chọn như là lấy kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Xét học bạ và điểm ngoại ngữ đạt chuẩn theo đánh giá của các trung tâm uy tín.
Xung quanh những phương thức tuyển sinh này đang đặt ra nhiều câu hỏi về chất lượng nguồn tuyển.
Và đây cũng chính là nội dung được các đại biểu quan tâm nhiều.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác tuyển sinh đại học năm 2019 vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Trong các phương thức này, nổi lên vấn đề xét tuyển bằng học bạ khi một số trường mạnh dạn mở rộng tỷ lệ tuyển thẳng tới 30% hoặc nhiều hơn.
Bên cạnh đó, khi chưa có kết quả công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một số trường đã nhanh chóng công bố kết quả trúng tuyển của thí sinh theo cách này.
Từ thực tế này, Bộ Giáo dục cho rằng các trường đại học cần phải đổi mới tư duy xét tuyển.
từ thực tế này bộ giáo dục cho rằng các trường đại học cần phải đổi mới tư duy xét tuyển

Phải thuần túy là đào tạo được bao nhiêu thạc sĩ, bao nhiêu tiến sĩ, bao nhiêu cử nhân. Cái tư duy ấy là dường như không phù hợp nhiều.
Cùng quan điểm này, các đại biểu tham gia hội nghị cũng thống nhất.
Việc tuyển sinh cần đảm bảo tư duy quản trị đại học là quản trị theo mục tiêu, lấy khách hàng là mục tiêu hướng tới.
Chắc chắn là cũng sẽ có một số trường hợp mà cơ quan quản lý nhà nước như Bộ Giáo dục Đào tạo.
Phải đưa vào những cái chuẩn về chất lượng để kiểm soát.
Thế nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là xã hội cũng đã rất là có cái nhận thức rất là đầy đủ.
Xác thực về cái chất lượng đào tạo, cho nên chúng ta để thị trường quyết định.
Tại hội nghị, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã lưu ý 5 vấn đề đối với đề án tuyển sinh của một số trường.
Như đề án tuyển sinh chưa chính xác về giảng viên, xác định quá nhiều tổ hợp xét tuyển.
Thông tin về điểm nhận hồ sơ xét học bạ của một số ngành sức khỏe không rõ ràng.
Thông báo kết quả xét tuyển học bạ trước khi xét tốt nghiệp trung học phổ thông. Bộ Giáo.
Và Đào tạo cũng nhấn mạnh cho phép các trường tự chủ trong tuyển sinh.
Nhưng năm nay, những trường nào tuyển vượt chỉ tiêu thì nhà trường sẽ bị tước quyền tự xác định chỉ tiêu trong 5 năm.
Tiếp sau đây và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay, lực lượng chức năng quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn tại quận Cơm.
Ở số 499 đường Phạm Văn Bạch khiến hai người bị thương.
Khoảng 10 giờ 30 phút sáng cùng ngày, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra.
Từ khu vực nấu ăn của tiệm cơm số 499 đường Phan Huy Ích.
Áp lực khiến mái tôn bị đẩy văng, lửa sau đó bùng lên dữ dội.
Nhiều người dân tiếp cận dập lửa di dời các bình ga ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình sau đó có mặt giải cứu một nạn nhân.
Bị mắc kẹt trong nhà trong tình trạng ngạt khí nguy kịch.
Ngoài ra vụ cháy còn khiến một phụ nữ bị bỏng khắp người.
Bước đầu vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi nhiều tài sản trong quán cơm.
Vị trí phát hỏa được xác định ở khu vực tủ để bình ga.
Nguyên nhân có thể do rò rỉ khí ga gây nổ.
Trong ca trực khuya 16 rạng sáng 17 tháng 7, các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp hcm.
Đã hỗ trợ tài xế xe tải gặp sự cố thu dọn hàng trăm chai bia vỡ vụn trên đường.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông Bình Triệu nhận tin báo có xe tải.
Chở bia biển số 60C 19724 gặp sự cố trên quốc lộ 1.
Làm hàng trăm chai bia thủy tinh rơi xuống đường, mảnh vỡ văng khắp nơi.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Các chiến sĩ công an đã có mặt phân luồng điều tiết, hướng dẫn người dân.
Tránh xa khu vực mảnh vỡ chai bia văng vải, đồng thời hỗ trợ tài xế quét dọn.
Thu gom mảnh vỡ trả lại mặt bằng thông thoáng, đảm bảo giao thông thông suốt.
Thưa quý vị, trước tình trạng doanh nghiệp vận tải liên tục có những thủ đoạn.
Nhằm né tránh các chốt kiểm tra tải trọng xe được lắp đặt cố định.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã lập trạm cân lưu động.
Ở các khu vực trọng điểm để xử lý các phương tiện vi phạm.
Tại trạm cân lưu động trên đường Võ Chí Công, quận 9, tp hcm.
Đây là tuyến đường huyết mạch vào cảng Cát Lái quận 2.
Lực lượng thanh tra giao thông tập trung kiểm tra các phương tiện có tải trọng lớn.
Như ô tô tải, xe đầu kéo rơ móc, xe container.
Đây là những đối tượng dễ gây ra tình trạng hư hỏng kết cấu cầu đường.
Hạ tầng giao thông và mất trật tự an toàn giao thông.
Tất cả các cái tuyến đường vào cảng Cát Lái thì hướng từ quận 7 qua thì chúng tôi đã có cái trạm cân số 4, trạm cân tự động. Hướng từ đường Đồng Văn Cống vào thì chúng tôi đã có trạm cân số 5.
Do đó, thanh tra sở xác định đường Võ Chí Công hướng từ vòng xoay Phú Hữu.
Là những cái tỉnh ở phía từ Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu di chuyển từ đường cao tốc xuống.
Thì hiện nay là chưa kiểm soát được.
Do đó thì thanh tra sở xác định đây là cái tuyến đường nếu chúng ta kiểm soát tải trọng chiều vào.
Thì sẽ khép kín gần như 100% các tuyến đường vào cảng Cát Lái.
Đáng nói, trong hàng chục trường hợp bị kiểm tra xử lý vi phạm về tải trọng phương tiện.
Nhiều tài xế biết là sẽ bị phạt nặng.
Song vì bị doanh nghiệp giao chỉ tiêu áp lực đã bất chấp chở quá tải. Chạy này thì bên công ty nó nhận hàng nó chạy rồi, mình thì chỉ biết mình đóng mình về mình hạ thôi. Chứ còn hồi xưa mà chạy đường dài á, nói chung là chạy đường dài mà phải chạy phải kiếm tiền thôi, đi kiếm tiền mà. Có lúc mà chạy ra ngoài Bắc thì chủ nó cho chạy đủ tải, nhưng mà mình chạy ra đủ tải là mình đói, đó cuộc phải cõng thôi, cõng lén chủ để kiếm thêm ít tiền. Quá tấn 2 tấn á, mình kiếm được 1 triệu.
Trên thực tế, quá trình xử lý của lực lượng chức năng cũng gặp không ít khó khăn.
Do các doanh nghiệp vận tải luôn đặt lợi nhuận trên hết.
Việc quá tải trọng phương tiện đã tăng áp lực lên hệ thống cầu đường.
Gây hư hại và mất an toàn giao thông. Tình trạng các doanh nghiệp.
Các chủ xe tài xế cũng có tình trạng là đối phó bằng cách khi mà lực lượng chức năng.
Đặc biệt như thanh tra Sở Giao thông triển khai trạm cân.
Lưu động hay chúng ta triển khai chốt cố định ở vị trí nào.
Thì sẽ cho một lực lượng cảnh giới ngay vị trí đó để cảnh báo.
Cho các phương tiện chúng ta không lưu thông qua tuyến đường đó.
Tuy nhiên thì về phương án thì hiện tại nay cái vị trí chúng tôi chọn đặt trạm cân lưu động.
Là nó khép kín được hai chiều, tức là có thể là chúng ta vẫn bắt được.
Cái chiều từ cảng ra chúng ta dẫn dắt phương tiện hoặc là.
Trong trường hợp cần thiết thì sẽ bố trí các tổ cơ động đi.
Tuần tra xung quanh, tức là đi kiểm tra.
Tăng cường kiểm tra các tuyến đường xung quanh đường nhánh.
Để phòng hờ trường hợp các doanh nghiệp hoặc các lái xe lợi dụng.
Né tránh cái trạm cân đang hoạt động để chúng ta lưu thông những cái đường khác.
theo số liệu thống chê trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã phát hiện xử lý 901 vụ vi phạm.
Vượt quá tải trọng cho phép với số tiền xử phạt hơn 14 tỷ đồng.
Từ giờ đến cuối năm, đơn vị sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp.
Đặc biệt là sử dụng trạm cân lưu động để xử lý triệt để.
Các trường hợp vi phạm về tải trọng phương tiện. Thưa quý vị, sau một thời gian triển khai cuộc vận động người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Đến nay thì nhiều địa phương trên địa bàn thành phố đã có bộ mặt đô thị khang trang sạch sẽ hơn.
Sáng ngày 17 tháng 7, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Cùng đại diện các ban ngành của thành phố đã đi kiểm tra thực tế tiến độ làm sạch kênh rạch.
Và vệ sinh môi trường trên địa bàn quận Gò Vấp.
Trong đó có khu vực ven kênh Tham Lương, Bến Cát, rạch nước lên.

Cũng cần phải nghiên cứu những cơ chế chính sách hoặc là những cái là các hình thức về quản lý nhà nước để đảm bảo cho cái việc thực thi.
Nó không phải chỉ là một cái cuộc vận động bình thường mà nó trở thành là pháp lý hóa.
Trở thành cái chỉ đạo, trở thành những quy định, những quy chế để quản lý trên địa bàn thành phố này.
Để đạt được những chuyển biến tích cực, chính quyền các địa phương đã không ngừng nỗ lực.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân nâng cao ý thức, phối hợp với các doanh nghiệp trên địa bàn.
Cùng chung tay vì môi trường sống xanh.
Thông qua công tác mà người dân trực tiếp tham gia rồi hệ thống chính trị trực tiếp tham gia.
Thì như vậy là người dân sẽ ý thức được rằng nếu như một cái hành vi nào đó của mình.
Mà xả thải ra môi trường không đúng quy định thì cái hậu quả của nó sẽ dẫn đến cái tình trạng.
Là cái môi trường nó sẽ xấu đi, tức là ảnh hưởng trực tiếp đến cái môi trường sống của người dân.
Thông qua cái việc làm như thế thì người dân sẽ ý thức tốt được là sẽ khắc phục được tình trạng.
Mà xả thải không đúng quy định ra môi trường.
Giờ bây giờ cô thấy là.
Sạch là cô rất mừng.
Cho nên bây giờ nhiều người người ta vô thấy cũng rất là đẹp.
Hầu trước người ta đâu có ai vô đây cô con.
Trong năm nay người ta thấy sạch sẽ rồi, bây giờ người này vô người kia vô rồi về bữa mấy người cũng tới.
Ở trên phường, trên quận đồ xuống cũng thấy cũng đẹp.
Chứ còn mấy đợt trước là năm vừa rồi không ai tới.
Thấy dơ quá đâu có ai tới đâu.
Có nhiều lúc cô thấy nó dơ quá rồi cô cũng bỏ, cô đốt lần, đốt lần.
Chứ người ta đem là tối người ta đem người ta chở ta bỏ mình đâu có thấy đâu được.
Nghĩa là ra tay, là chung sức, rồi canh là không cho nó là các nơi đem rác về đây đổ.
Thì do nên là trong thời gian vừa qua thì cái bờ kinh này nó mới được thoáng như thế.
Tương đối sạch, tất nhiên là dòng kinh nó còn đen.
Nhưng mà nó sạch, thoáng là đường đi lại của bà con nhân dân tạm thời cũng đi được.
Bên cạnh công tác tuyên truyền hướng dẫn người dân phân loại rác thải để rác đúng nơi quy định.
Lực lượng chức năng cũng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp xả rác bừa bãi, đổ trộm chất thải lấn chiếm kênh rạch.
Qua đó tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức hành vi của người dân.
Đối với cuộc vận động không xả rác ra đường và kênh rạch, góp phần xây dựng thành phố xanh sạch đẹp.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Trong ngày làm việc hôm nay tại phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Xung quanh việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2015.
Nhiều đại biểu đã bày tỏ băn khoăn xung quanh phương án xử lý và trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Trong việc để xảy ra tình trạng chậm giải quyết nguồn kinh phí này.
Báo cáo của chính phủ nêu rõ, theo báo cáo quyết toán quỹ bảo hiểm y tế.
Năm 2015 có 38 địa phương và Bộ Quốc phòng có kết dư quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tổng số là 5.383 tỷ đồng.
Và theo quy định, phần 20% để lại cho địa phương sử dụng là 1.167 tỷ đồng.
Trong đó do một số lý do, 11 địa phương vẫn còn kết quả dư khá lớn.
Khoảng gần 520 tỷ đồng.
Về số tiền này, chính phủ đã cho phép các địa phương này kéo dài thời gian thanh toán.
Từ nguồn 20% kết dư quỹ khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến nhận định điều này là không phù hợp với quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Để giải quyết vấn đề này, có ý kiến đề nghị nên xin ý kiến của Quốc hội.
Bây giờ cũng không nên làm khó cho địa phương, cũng không nên làm khó cho Chính phủ và khó cho Quốc hội.
Thì tôi nghĩ có cái cách này được không?
Tức là ta vẫn cứ thực hiện theo đúng luật bảo hiểm y tế.
Tức là hết hạn 12 tháng thì như Ủy ban các vấn đề xã hội và đa một số ý kiến trong Ủy ban tài chính nhân lên.
Là đưa về quỹ dự phòng chung cái đã.
Còn ta tính 500 mười mấy tỷ đó đấy là có cái quỹ dự phòng của địa phương hay của trung ương.
Ta cấp cho những cái địa phương đó để thanh lý lại những cái hợp đồng đã ký kết.
Thì như vậy là vừa được cả thực tế của địa phương mà vừa đúng với luật.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh cần làm rõ một số vấn đề như nguyên nhân dẫn đến tình trạng chậm trễ trong thống kê, báo cáo.
Và nguyên nhân dẫn tới số tiền kết dư lớn như thế này.
Phải phê bình nghiêm khắc những cái địa phương làm không đúng.
Rồi trách nhiệm, trách nhiệm quản lý, trách nhiệm kiểm tra, trách nhiệm đôn đốc phải làm rõ ra.
Chứ để rồi cứ người làm tốt cũng thế, người làm không tốt cũng thế.
Cái đưa ra quốc hội cái trình, thành ra đồng ý trình nhưng phải nghiêm khắc, phải nói cho rõ và phê bình.
Cái này ai chịu trách nhiệm về cái việc này?
Mà trước đây cái dư thì đem nộp về hết, bây giờ được cho để lại 20%.
Lúng túng không mua kịp.
Lãnh đạo ngành ở địa phương, lãnh đạo của địa phương, rồi lãnh đạo ở trên này nữa.
Quỹ bảo hiểm y tế rồi các bộ ngành có.
Liên quan cũng không kiểm tra đôn đốc.
Bây giờ để dân thiệt, cuối cùng là người dân thiệt.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, sau khi cho ý kiến về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư.
Quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã phát biểu bế mạc phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, Mông Cổ và Belarus.
Trong các ngày từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 7 năm 2020.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã sang thăm và làm việc tại ba nước nói trên.
Chuyến thăm Hàn Quốc, Mông Cổ và Belarus của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã thành công tốt đẹp.
Với những dấu mốc quan trọng nhằm làm sâu sắc quan hệ giữa Việt Nam với Hàn Quốc, Mông Cổ và Belarus nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa các.
Cơ quan thực thi pháp luật ba nước với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Ngày càng đi vào thực chất, thiết thực và hiệu quả.
Ngay sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên Trí Trung, truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak Yeon hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam trong việc góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Giữa Hàn Quốc và Việt Nam, giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, Tổng thống Mông Cổ Khanmaa Bantulga khẳng định.
Nhà nước và nhân dân Mông Cổ luôn coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Đồng thời đánh giá cao vị thế và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Chúc mừng những thành tựu mà Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật ba nước Hàn Quốc, Mông Cổ và Belarus.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác an ninh.
Cảnh sát thời gian qua với Bộ Công an Việt Nam, đồng thời bày tỏ tin tưởng.
Chuyến thăm lần này của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn sẽ mở ra một chương mới.
Cho quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật các nước Hàn Quốc.
Mông Cổ, Belarus với Bộ Công an Việt Nam phát triển gắn bó chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa.
Đây là chuyến thăm của chị Bộ trưởng đã được các đối tác và lãnh đạo của ba nước này.
Được đánh giá rất cao.
Và được mong chờ, cho nên các đối tác đã tổ chức đón tiếp rất chu đáo, trọng thị.
Lãnh đạo cấp cao của Hàn Quốc, Mông Cổ và của Belarus và các cơ quan thực thi pháp luật.
Đánh giá rất cao cái vai trò, vị trí của Việt Nam ở khu vực Đông Nam Á và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và cũng cho rằng cái hợp tác giữa các nước đối với Việt Nam là rất quan trọng trong chính sách.
Đối ngoại của các nước cũng như là hợp tác giữa các cơ quan thực thi các nước đối với Việt Nam.
Trong thời gian qua cũng như là trong thời gian tới qua những thỏa thuận đã đạt được.
Trong các cuộc hội đàm, gặp gỡ và tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm và lãnh đạo cấp cao.
Lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật của các nước đã cùng đánh giá lại kết quả hợp tác.
Thời gian qua giữa các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, Mông Cổ, Belarus với Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định tiếp tục trao đổi thông tin, hợp tác trong phòng chống các loại tội phạm.
Tăng cường hỗ trợ tư pháp hình sự, hợp tác về đào tạo, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Trình độ ngoại ngữ cho đội ngũ cán bộ thực thi pháp luật. Nhận lời mời của lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp.
Pháp luật hiện hành liên quan đến công tác công an. Thực hiện kế hoạch của Bộ trưởng Bộ Công an về triển khai thực hiện luật quốc phòng trong Công an Nhân dân, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu luật quốc phòng trong Công an Nhân dân cho công an các đơn vị địa phương khu vực phía Bắc. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nêu rõ, Luật Quốc phòng là một đạo luật có ý nghĩa rất quan trọng đối với Công an Nhân dân, liên quan trực tiếp đến các nội dung của nhiều luật, pháp lệnh về lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Việc tập huấn này là rất cần thiết nhằm thống nhất nhận thức và nghiêm túc triển khai thi hành luật quốc phòng có hiệu quả trong công an nhân dân.
Tại hội nghị, báo cáo viên sẽ trình bày những nội dung cơ bản của Luật Quốc phòng năm 2018, trong đó làm rõ sự cần thiết, quan điểm chỉ đạo, nguyên tắc sửa đổi bổ sung luật, nội dung cơ bản và những lưu ý khi thực hiện luật và một số chuyên đề quan trọng làm rõ hơn những nội dung của luật cần quán triệt thực hiện trong thời gian tới.

Tránh để xảy ra sai sót.